Tại Thái Nguyên, Đảng bộ Công ty Cổ phần Thương mại Thái Hưng đã tổ chức đại hội lần thứ ba.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là một trong ba đơn vị tổ chức đại hội điểm cấp cơ sở trực thuộc Đảng bộ.
Thành phố Thái Nguyên. Tới dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Đảng bộ Công ty Cổ phần Thương mại Thái Hưng có 6 chi bộ trực thuộc với 84 đảng viên.
Trong nhiều năm, Đảng bộ liên tục được công nhận đạt trong sạch vững mạnh và trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Với tinh thần làm việc dân chủ trách nhiệm, đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ công ty gồm 9 đồng chí.
Tại đại hội, 100% đại biểu có mặt đã nhất trí thông qua nghị quyết trình tại đại hội.
Đại hội đã thành công tốt đẹp, đây là cơ sở quan trọng để các đơn vị địa phương khác rút kinh nghiệm.
Trong chỉ đạo tổ chức tốt đại hội cấp cơ sở tiếp theo.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Thái Nguyên.